Quân đội Nhân dân Việt Nam, một đội quân từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu.
Ngay từ đầu đã được chú trọng xây dựng theo hướng quân cốt tinh chứ không cốt nhiều.
Nền tảng là sức mạnh của đội quân chủ lực, tinh nhuệ kết hợp với sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đã tạo nên thế và lực để đất nước ta đánh thắng nhiều kẻ thù xâm lược giàu và mạnh hơn ta gấp nhiều lần.
Giành độc lập cho đất nước, hòa bình, tự do cho nhân dân.
Năm 1287 để đối phó với quân xâm lược nhà Nguyên.
Quan thần Đại Việt đã xin gọi Tráng đinh xung quân để gia tăng sức mạnh cho quân đội.
Tuy nhiên Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn không đồng ý và khẳng định quân quý ở tinh nhuệ, không quý ở số đông.
Vì thế việc đào tạo binh sĩ của nhà Trần đã tập trung vào rèn luyện sự tinh nhuệ.
Thời Trần là một trong những thời đại phát triển lực lượng vũ trang theo hướng quý hổ tinh, bất quý hổ đa rất thành công.
Tinh không cốt nhiều là một trong những cái tư tưởng.
Nó xuyên suốt, nó bao trùm trong toàn bộ cái lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Ở đây có thể thấy là sau này trong trường phái binh pháp Đại Việt.
Cũng như trong nghệ thuật quân sự Việt Nam thì nó là một cái nét đặc sắc.
Bước vào thời kỳ hiện đại, khi đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam, ra đời vào ngày 22 tháng 12 năm 1944.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nhấn mạnh chính trị trọng hơn quân sự.
Tức là coi trọng yếu tố con người, coi trọng chất lượng, bản lĩnh chính trị, bản chất cách mạng của quân đội.
Trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, quân đội ta đã từng bước xây dựng và kiện toàn lực lượng.
Cơ số học mà nói xét về lực lượng thì rõ ràng thực dân Pháp cũng như đế quốc Mỹ, quân Mỹ, quân Pháp luôn luôn áp đảo.
Thế nhưng rõ ràng chúng ta với cái đội quân nhỏ bé.
Nhưng chúng ta xây dựng được cái bản chất cách mạng, được cái chú trọng đến cái chất lượng của cái lực lượng đấy.
Cho nên chúng ta đã làm nòng cốt để cho cái thế trận chiến tranh nhân dân.
Và làm nòng cốt cho cái phong trào toàn dân đánh giặc. Chúng ta huy động được sức mạnh của cả dân tộc.
Phát huy truyền thống, quán triệt sâu sắc quan điểm, đường lối quân sự quốc phòng của Đảng.
Cũng như yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Những năm qua, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm xây dựng quân đội tinh gọn, mạnh, linh hoạt.
Thông qua đó, bảo đảm cho quân đội có cơ cấu tổ chức đồng bộ, hợp lý giữa các thành phần lực lượng.
Sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ khi có tình huống xảy ra.
Ở đây chính là cái đủ sức.
Cái không phải là chúng ta làm các công tác điều chỉnh lực lượng, điều chỉnh tổ chức để cho quân đội yếu đi.
Nó giảm đi để phù hợp với nền kinh tế nào nó yếu đi.
Thực chất chúng ta tiến hành cái đó để cho nó mạnh lên.
Đại hội lần thứ 12, Đảng ta nhấn mạnh có kế sách ngăn ngừa các nguy cơ chiến tranh xung đột từ sớm, từ xa.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện sớm.
Sự chủ động đó chỉ có thể được bắt nguồn từ quân đội làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc tinh nhuệ, hùng mạnh.
Một quân đội cốt tinh không cốt nhiều.
Tư tưởng này đã và đang là những bài học kinh nghiệm quý báu cho nhiệm vụ xây dựng quân đội.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.